Dù động tác bấm máy và nói chuyện như thế, nhưng thực chất đây chỉ là cú điện thoại lừa của đối tượng cò này.
Thực tế, khi người bệnh đưa cho chúng 20.000 đồng thì vẫn phải xếp hàng chờ đăng ký theo quy định.
Còn sổ khám, bệnh viện sẽ phát miễn phí.
Như vậy, các đối tượng cò đã ăn không của người bệnh 30.000 đồng.
Và đây chỉ là bước lừa thứ nhất.
Tiếp theo, chúng sẽ treo kéo người bệnh, hứa hẹn sẽ đưa họ thẳng đến phòng làm việc riêng của các bác sĩ trong bệnh viện.
Mức giá phải nộp là 400.000.
Đồng. Có kết quả thức luôn nhá.
Kẹp tiền khám ở sổ 420 ở ngoài, 420 đi cùng vào luôn.
400 tiền khám, 20 Khám đắt thế.
giáo sư sáu trăm linh cho
Trăm cơ. Đây là khám bác sĩ thạc sĩ đấy.
Khám tổng quát tất cả ba bước liền, không phải đóng gì cả.
Đóng một lần đi các bước luôn.
Sau khi ăn hàng, chúng kẹp 400.000 đồng vào sổ, thậm thụt như người đi đưa hối lộ.
Và rồi chúng đưa thẳng con mồi sang một phòng khám tư nhân.
Tại phòng khám tư nhân này, bảng giá công khai niêm yết là 300.000 đồng cho một lần khám.
Và bác sĩ cũng không phải của bệnh viện như đã hứa hẹn.
Như vậy các đối tượng đã lừa và ăn không của bệnh nhân thêm 100.000 đồng nữa.
Một ngày như vậy, các đối tượng cò đã trèo kéo và lừa hàng chục.

chỉnh nào bác
Làm việc với Bệnh viện Mắt Trung ương, chúng tôi được biết.
Thứ hai nữa là chúng tôi.
Này là tình trạng nhức nhối từ rất lâu rồi và rất là nhiều năm rồi.
Chứ không phải là đến bây giờ mới rộ lên đâu ạ.
Một cái vấn đề nhức nhối mà chúng tôi rất là muốn giải quyết nhưng nó cũng ngoài khả năng của chúng tôi.
Khi người dân đến khám ở bệnh viện từ 4 rưỡi sáng là chúng tôi đã có bật loa để nhắc bệnh nhân.
Về cái chuyện là không nghe theo cò mồi mà nên vào trong bệnh viện mua phiếu.
Chúng tôi đã sử dụng các cái biện pháp mà giáo dục anh chị em trong bệnh viện.
Anh chị em chúng tôi cũng khẳng định rằng anh chị em cũng hiện nay sẽ không có cái chuyện mà tham gia vào cái việc cò mồi.
Chúng tôi khi được đào tạo trong các trường y thì chúng tôi đã được học những lời thề Hippocrates và rất nhiều những cái về vấn đề y đức, 12 điều y đức của Bộ Y tế ban hành.
Thì tất cả.
Các nhân viên y tế của chúng tôi là đều hết lòng hết sức vì người bệnh.
Phòng khám chúng tôi là phòng khám khép kín.
Có nghĩa là khi mà người ta đã có tên ở trên hệ thống rồi thì chỉ có khi nào có tên thì bệnh nhân mới được vào cái khu vực khám.
Và toàn bộ tất cả những cái điểm nào mà nóng để hỗ trợ cho người bệnh tốt nhất, khi người bệnh bước chân vào viện là lập tức đã có nhân viên công tác xã hội chúng tôi đón và hướng dẫn người bệnh là vào cái khu vực nào phù hợp với mình để đăng ký khám chữa bệnh rồi.
Trong khuôn viên bệnh viện, đội bảo vệ thường xuyên quan sát, chỉ dẫn và nhắc nhở người dân.
Chiếc loa thông tin này thường xuyên được phát các bản tin để cảnh báo và hướng dẫn người bệnh. Quầy phiếu mua phiếu khám bệnh, không nghe theo lời chèo kéo.
Phía bên ngoài, công an phường Nguyễn Du cũng cho đặt tấm biển cảnh báo lớn để hướng dẫn người dân.
Dọc tuyến phố, đơn vị này còn bổ sung nhiều camera an ninh để răn đe và theo dõi các đối tượng cò.
Mỗi buổi sáng, xe của công an phường thường xuyên có mặt tại cổng bệnh viện để bảo đảm an ninh trật tự.
Tuy nhiên, khi vắng mặt cơ quan chức năng, đội cò này lập tức trở lại hoạt động.
Trao đổi với ông Nghiêm Hải Thịnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nguyễn Du, chúng tôi được biết.
Các đối tượng cò này đều sinh sống ở địa bàn khác.
Lợi dụng lúc cao điểm của bệnh viện, các đối tượng tụ tập để treo kéo và lừa người bệnh.
Công an phường đã thiết lập hồ sơ hơn 10 đối tượng, yêu cầu viết bản cam kết.
Tuy nhiên do vướng chế tài, việc xử lý mới chỉ dừng lại ở mức xử phạt vi phạm hành chính.
Ủy ban nhân phường chúng tôi.
Công an phường sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng để thường xuyên kiểm tra và giám sát.
Và kiên quyết xử lý những tình trạng này để làm sao đảm bảo.

Công tác khám chữa bệnh, công tác đăng ký khám chữa bệnh trên hệ thống công nghệ thông tin để đặt lịch bệnh nhân đến đặt lịch khám và để khám thì để nó giảm tải.

công an phường sẽ phối hợp với các đơn vị sức năng để thường xuyên kiểm tra và giám sát